Công ty cổ phần Sơn Thủy là doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh các sản phẩm gỗ để phục vụ xuất khẩu và cung cấp cho thị trường trong nước.
Với doanh thu hàng trăm tỷ đồng mỗi năm, công ty đã tạo công việc ổn định cho hơn 200 lao động với thu nhập khoảng 5,5 triệu đến 7 triệu đồng một người một tháng.